Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên mở phiên tòa sơ thẩm xét xử cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên Phạm Đình Cự và cựu Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Phú Yên Đỗ Duy Vinh.
Hai cựu lãnh đạo của tỉnh Phú Yên bị đưa ra xét xử cùng về tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo nội dung cáo trạng, từ tháng 11 năm 2012 đến tháng 1 năm 2013, khi giữ vị trí Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, ông Cự cho biết thửa đất số 76 tờ bản đồ số 8, diện tích 1.183 m2 thuộc khu phố A2 đường Hùng Vương được Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên giao cho công ty Pimefaco để thực hiện dự án trung tâm kinh doanh dược mỹ phẩm và dịch vụ y tế.
Tuy nhiên, kết quả điều tra biết công ty này không triển khai được dự án, nhưng ông Cự và cấp dưới là ông Vinh.
Vẫn làm các thủ tục cho công ty Pimefaco chuyển nhượng quyền sử dụng đất của thửa đất nêu trên cho Ngân hàng Ngoại thương chi nhánh Phú Yên.
Việc làm này không đúng quy định của pháp luật, gây thất thoát tài sản nhà nước số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên phạt bị cáo Phạm Đình Cự và bị cáo Đỗ Duy Vinh cùng 3 năm tù cho hưởng án treo về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tiền Giang đã ban hành cáo trạng truy tố các bị can Nguyễn Ngọc Trơn, cựu giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Tiền Giang.
Cùng ba đồng phạm là Võ Thanh Bình, nguyên trưởng khoa xét nghiệm CDC, Triệu Vương Tuyền, cán bộ dược sĩ và Đặng Minh Uy, nhân viên khoa xét nghiệm về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 đến tháng 9 năm 2021.
CDC Tiền Giang được giao bổ sung kinh phí số tiền hơn 31 tỷ đồng để thực hiện công tác phòng chống dịch, mua sắm thiết bị hóa chất, triển khai xét nghiệm.
Với vai trò giám đốc CDC Tiền Giang, ông Nguyễn Ngọc Trơn đã chỉ đạo các cán bộ CDC Tiền Giang lập thủ tục xin tạm ứng trước xét nghiệm COVID-19.
Sau đó lập thủ tục hợp thức hóa toàn bộ hồ sơ thầu nhằm mục đích cho công ty Việt Á trúng thầu, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 7 tỷ đồng.
Theo đó, tổng số tiền CDT thanh toán mua xét nghiệm của công ty Việt Á sản xuất là hơn 11 tỷ đồng.
Sau khi CDC Tiền Giang thanh toán tiền gói thầu, ông Trơn, Bình Tuyền và Uy được công ty Việt Á chi tiền phần trăm ngoài hợp đồng, tổng số tiền trên 2 tỷ đồng.
An thành phố Hà Nội trong hai đêm cuối tuần 13, 12 và 13 tháng 4, rạng sáng ngày 14 tháng 4, các tổ công tác 141 hóa trang đã tuần tra phát hiện 9 vụ việc, 10 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Tăng vật thu giữ gồm 5 bình kim loại nghi là chứa khí N2O, 4 xe mô tô nghi là xe tăng vật, 2 giấy phép lái xe và một biển kiểm soát nghi do không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Ngoài ra, các tổ 141 còn xử lý 68 phương tiện, 84 đối tượng có các hành vi nẹt độ pô, rú ga, điều khiển xe không có biển kiểm soát.
Bàn giao cho công an phường sở tại để xác minh và xử lý theo quy định.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội, qua công tác tuần tra kiểm soát của lực lượng 141, nhiều trường hợp bị xử lý có tuổi đời còn rất trẻ, chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện phân khối lớn.
Có hành vi phóng xe tốc độ cao, lạng lách đánh võng, nẹt bô, có dấu hiệu gây rối trật tự công cộng.
Ngoài việc lập biên bản vi phạm thì lực lượng chức năng sẽ gửi thông báo về gia đình và mời phụ huynh các em lên cơ quan công an để tiến hành xử phạt đối với người giao xe cho các em sử dụng.
Trong khi đó, để xử lý hiệu quả các nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe máy tốc độ cao, lạng lách đánh võng gây mất trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục phối hợp với lực lượng nghiệp vụ Công an tỉnh và công an các địa phương triển khai nhiều tổ công tác quyết liệt ngăn chặn, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm và răn đe các trường hợp manh nha vi phạm.
Đường bao biển thành phố Hạ Long, 21 giờ, đây là thời gian bắt đầu xuất hiện nhiều nhóm thanh thiếu niên hư tụ tập sử dụng mô tô, xe máy tháo hoặc che biển số, rồ ga, lạng lách đánh võng.
Ngay lập tức, thông tin trường hợp vi phạm được các tổ công tác cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự hóa trang chuyển tới lực lượng công khai, triển khai ngăn chặn bắt giữ.
Qua kiểm tra, các đối tượng vi phạm cư trú ở nhiều địa phương, thông qua mạng xã hội tụ tập về Hạ Long gây rối. Em mua bù ở đâu? Em mua trên mạng. Xong rồi ai lắp cho em? Em mang thợ. Công an thành phố Hạ Long chúng tôi phối hợp.
Đồng bộ các cái biện pháp hóa trang, mật phục, sử dụng các cái trang thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, ghi hình, bí mật, bắt các cái đối tượng, phòng tránh cái việc các cái đối tượng lạng lách đánh võng bốc đầu gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông ở trên đường.
Triển khai đồng bộ các biện pháp, quyết liệt xử lý nghiêm các trường hợp thanh thiếu niên điều khiển xe máy tốc độ cao, lạng lách đánh võng, phòng ngừa tai nạn giao thông để răn đe, cảnh tỉnh các trường hợp khác.
Chỉ riêng trong đêm 12 tháng 4, hàng chục thanh thiếu niên vi phạm đã bị tổ công tác phương án 12 Công an tỉnh và Công an thành phố Hạ Long phối hợp ngăn chặn, bắt giữ. Để xử lý triệt để các đối tượng là.